Khó tìm thị trường tiêu thụ được cho là trở ngại lớn nhất khiến sản phẩm của khu vực hợp tác xã chưa thể phát triển nhanh như kỳ vọng.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức kết nối cung cầu nhằm tìm đầu ra cho sản phẩm.
Để hàng hóa từ hợp tác xã vào các thị trường tiêu thụ lớn, khâu quan trọng là nâng cao năng lực cạnh tranh cho sản phẩm.
Ngay từ khâu sản xuất phải bảo đảm tiêu chuẩn an toàn.
Nhờ xác định được điều này, trong lần đầu đưa sản phẩm đến thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Hợp tác xã sản xuất nấm sạch Tuấn Linh, tỉnh Quảng Bình rất phấn khởi khi ký được hợp đồng tiêu thụ sản phẩm tại thị trường Malaysia.
Tôi là sẽ hợp tác bên chỗ phía Malaysia sẽ thu mua các sản phẩm của nấm sạch Tấn Linh và bên chỗ phía Malaysia sẽ chịu trách nhiệm đóng gói gắn logo của nấm sạch Tấn Linh để đưa ra đến người tiêu dùng ở Malaysia. Trong buổi tham gia hội nghị kết nối cung cầu do Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
đã có mười năm đồng
15 biên bản ghi nhớ tiêu thụ sản phẩm như vậy được các hợp tác xã ký kết với hệ thống Sài Gòn Co-op.
Big C, Aeon Mall, Lotte Mart hay các chợ đầu mối lớn. Đây là một cái cơ hội rất là tốt giới thiệu với khách hàng. Chúng tôi sẽ có những cái đúc rút cũng như là đúc kết và kinh nghiệm để mà làm sao đấy nâng cao cái chất lượng gạo của Phú Thiện. Cái kỳ vọng nhất là chúng tôi nhìn được những cái vướng mắc, những cái khó khăn.
Từ đó chúng tôi có những cái định hướng tháo gỡ trong cái tổ chức sản xuất của hợp tác xã.
Nâng cao năng lực cạnh tranh cho sản phẩm là điều quyết định đến hàng hóa đó có vào được các thị trường lớn hay không.
Tại sự kiện kết nối cung cầu lần này, lần đầu tiên có sự góp mặt của Liên đoàn Hợp tác xã các nước.
Đã mở ra phân khúc thị trường cao cấp để các hợp tác xã có thêm định hướng phát triển.